Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có công văn yêu cầu các đơn vị vận tải hành khách, các bến xe lập lưu trữ danh sách phương tiện hành khách tuyến đường đi di chuyển của các nhà xe.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội cũng tăng cường tuần tra kiểm soát liên tục trên các chuyến xe khách liên tỉnh nhằm đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trong thời điểm hiện tại.
Xe khách là phương tiện phổ biến và tập trung đông người, tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trên diện rộng giữa các tỉnh.
Vì vậy công tác phòng chống dịch trên các phương tiện này cần được kiểm soát chặt chẽ, ghi nhận tại tuyến đường 1A Pháp Vân Cầu Giẽ, cửa ngõ của các chuyến xe liên tỉnh phía Nam Hà Nội.
xe khách là phương tiện phòng chống dịch trên các chuyến xe khách liên tục trên các chuyến xe khách liên tục trên đường một a pháp vân cầu rẽ cửa ngõ của các chuyến xe khách liên tục trên đường một a pháp vân cầu rẽ ghi nhận tại tuyến đường một a pháp vân cầu rẽ ghi nhận tại tuyến đường một a pháp vân cầu rẽ
Hiện các bến xe đã thực hiện rất chặt chẽ việc khai báo y tế đối với hành khách.
Tuy nhiên, việc nhiều nhà xe vẫn dừng đỗ đón trả khách dọc đường đang tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh và gây khó khăn cho công tác truy vết.
Vì vậy, công tác xử lý vi phạm dừng đỗ hiện đang được thực hiện song song với công tác kiểm tra phòng chống dịch bệnh trên xe khách.
Trong khi kiểm tra xe khách, trước tiên chúng tôi sẽ thực hiện theo đúng quy định về tuần tra kiểm soát.
Sau đó về thực hiện công tác 5K của Bộ Y tế, chúng tôi yêu cầu những người hành khách trên xe phải đeo khẩu trang.
Thực hiện giãn cách ghế với nhau đủ đúng khoảng cách theo Bộ Y tế đã khuyến cáo.
Và nhắc nhở tài xế là đảm bảo đủ nước sát khuẩn, vệ sinh an toàn khi vận chuyển hành khách trên tuyến.
Mặc dù lưu lượng phương tiện và người tham gia giao thông thời gian này đã giảm hẳn.
Tuy nhiên, người dân không nên chủ quan, cần thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế khi tham gia các loại phương tiện công cộng.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông Hà Nội sẽ tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng khác.
Tuần tra kiểm soát xử lý nghiêm với những trường hợp vi phạm về quy định phòng chống dịch bệnh.